Phát triển và đầu tư vào du lịch thời gian qua, Hà Nội hy vọng sẽ thu hút nhiều hơn các du khách quốc tế đến với thủ đô trong năm 2017. Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Văn Khoa vừa giao cho Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp Sở Giáo dục Đào tạo và các đơn vị liên quan nghiên cứu đề án đi làm lệch ca, lệch giờ để kéo giảm tình trạng kẹt xe trên địa bàn.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Lê Văn Khoa đánh giá tình trạng ùn tắc hiện rất nghiêm trọng.
Vì vậy, cùng với nhiều chương trình khác, lệch ca lệch giờ là một trong những giải pháp cấp bách trong năm 2019.
Chủ trương học lệch giờ, làm lệch ca đã được chính quyền thành phố Hồ Chí Minh nghiên cứu từ năm 2001.
Theo đó, tất cả cơ quan hành chính nhà nước trên địa bàn, kể cả bộ phận thực hiện dịch vụ hành chính công, tổ chức chính trị xã hội thuộc thành phố đều bắt đầu làm từ 7 giờ 30 hoặc 8 giờ, kết thúc vào lúc 16 giờ, 16 giờ 30 hoặc 17 giờ.
Đến năm 2009, một lần nữa Thành phố Hồ Chí Minh lại nhắc đến giải pháp lệch ca lệch giờ, đề xuất nên thực hiện với khối hành chính sự nghiệp và đề xuất lệch ca lệch giờ này một lần nữa không được Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua.
Nhân kỷ niệm 20 năm trở thành thành phố trực thuộc Trung ương, chiều 30 tháng 12, thành phố Đà Nẵng tổ chức hội thảo Đà Nẵng 20 năm xây dựng, phát triển và định hướng tương lai, nhằm đánh giá những thành tựu đạt được, những tồn tại hạn chế trong quá trình phát triển và đề ra những giải pháp đột phá thúc đẩy thành phố phát triển trong thời gian tới.
Hội thảo nhận định, trong 20 năm xây dựng và phát triển, Đà Nẵng đã đạt được nhiều thành tựu to lớn, đặc biệt là kinh tế đã và đang đạt được tốc độ tăng trưởng bình quân trên 10% một năm, với cơ cấu chuyển dịch theo hướng phát triển mạnh các ngành dịch vụ và giảm dần.
Tỷ trọng ngành nông lâm thủy sản. Trong 20 năm qua, Đà Nẵng cũng thực hiện tốt công tác quy hoạch và quản lý quy hoạch, xây dựng đồng bộ kết cấu hạ tầng theo hướng văn minh hiện đại. Nhiều công trình trọng điểm quy mô lớn được hoàn thành đã tạo nên sự thay đổi cả về tầm vóc, quy mô và diện mạo thành phố.
Song song với phát triển kinh tế, trong 20 năm xây dựng và phát triển, Đà Nẵng cũng triển khai nhiều chính sách an sinh xã hội thiết thực nhằm nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Các đại biểu tham dự hội thảo cũng đã đóng góp nhiều ý kiến để thành phố Đà Nẵng tiếp tục phát huy những kết quả đạt được, khắc phục những tồn tại hạn chế và có những giải pháp đột phá thúc đẩy thành phố phát triển.
Trong đó có ý kiến cho rằng bên cạnh việc xây dựng Đà Nẵng thành trung tâm phát triển hiện đại, bền vững về môi trường, cần xây dựng vùng Đà Nẵng để Đà Nẵng và các địa phương lân cận là động lực phát triển của khu vực miền Trung Tây Nguyên.
1 tỷ đồng là số tiền thưởng Tết Đinh Dậu cao nhất tại thành phố Hồ Chí Minh trong khu vực doanh nghiệp trong nước, là công bố của Hiệp hội các khu chế xuất, khu công nghiệp thành phố về lương thưởng Tết cho công nhân, người lao động tính đến hôm nay đã có 265 doanh nghiệp báo cáo kế hoạch thưởng Tết, trong đó mức thưởng Tết cao nhất là 1 tỷ đồng, thuộc về một doanh nghiệp trong nước chuyên sản xuất các đồ dùng thiết bị trường học.
Mức thưởng Tết thấp nhất ở cả hai khối doanh nghiệp trong nước và có vốn đầu tư nước ngoài là 3,5 triệu đồng.
Mức thưởng bình quân doanh nghiệp trong nước là 7 triệu đồng một người, doanh nghiệp ngoài nước là 6,8 triệu đồng một người.
Nếu dịp Tết 2016, mức tiền thưởng cao nhất 600 triệu thuộc về doanh nghiệp FDI, thì năm nay mức thưởng cao nhất 1 tỷ đồng thuộc về doanh nghiệp trong nước.
Theo Ban Quản lý Khu công nghiệp, khu chế xuất, 265 doanh nghiệp báo cáo chiếm khoảng 30% tổng số doanh nghiệp của khu công nghiệp, khu chế xuất.
Sắp tới, ban quản lý sẽ tiếp tục đốc thúc các doanh nghiệp báo cáo.
Nhà ở xã hội cho công nhân, công nhân viên chức, những người có thu nhập thấp được coi là chủ trương lớn của thành phố Hồ Chí Minh.
Nhu cầu nhiều nhưng nguồn cung luôn bị coi là thiếu bởi khả năng tiếp cận về giá là một trong những khó khăn.
Thế nhưng ở Bình Dương, với việc tạo ra những cơ chế để xã hội hóa trong việc xây dựng nhà ở xã hội.
Đã có hàng ngàn căn nhà được xây và bán với mức giá chỉ giao động ở mức 100 triệu đồng.
Giúp những người lao động có được nơi sinh sống ổn định, an tâm cống hiến.
Cho thành phố. Theo báo cáo của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, con số dân nhập cư đang hiện diện ở thành phố lên đến hơn 1,6 triệu người.
Với sự gia tăng dân số cơ học đã bằng với tính toán phát triển tới năm 2030.
Thực trạng nhà ở, nơi cư trú cho người dân đang là vấn đề ở thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và các thành phố lớn nói chung.
Chính việc thiếu những khu nhà ở cho người lao động đã khiến đời sống của người lao động càng thêm khó khăn.
Chất lượng cuộc sống giảm sút.
Và tình hình an ninh trật tự phức tạp.
Rút kinh nghiệm từ thành phố Hồ Chí Minh, sau khi tách tỉnh năm 1997, Bình Dương áp dụng chính sách trải chiếu hoa mời gọi nhà đầu tư.
Và đã có đến 48 khu công nghiệp, cụm công nghiệp.
Tỉnh Bình Dương hiểu nếu muốn các nhà đầu tư gắn bó thì trước hết việc xây dựng nơi ở cho người lao động là điều không thể thiếu.
Nhưng nếu chỉ dùng ngân sách nhà nước thì chẳng thể kham nổi.
Chính vì vậy, tỉnh Bình Dương đẩy mạnh chính sách xã hội hóa và dùng cơ chế làm công cụ.
Để thúc đẩy.
Bình Dương là một trong những tỉnh đã được chính phủ là cho phép làm thí điểm. Thì từ cái công tác quy hoạch công nghiệp, quy hoạch đô thị, trong đó quy hoạch nhà ở thì đã giành được cái quỹ đất sạch của nhà đầu tư, đã làm xong hạ tầng kỹ thuật đô thị. Chính quyền địa phương sẽ góp phần là đầu tư cái hạ tầng xã hội và kết nối với lại các hạ tầng kỹ thuật đô thị. Thì từ đó là coi như cái giá thành của nhà đầu tư đối với căn nhà xã hội ở Bình Dương nó thấp và nó gần cái nơi làm việc của công nhân, và coi như cuộc sống của người công nhân ở đây nó cũng đồng bộ hơn.
Có nơi gửi trẻ, có chỗ cháu đi học, có nơi mua bán sinh hoạt và tiện cái nơi đi lại làm việc.
Vậy là sau giai đoạn 1 với 5.000 căn nhà ở xã hội đã được bàn giao cho người lao động đang có thu nhập thấp.
Tỉnh Bình Dương cùng với Tổng công ty Becamex đã tiếp tục khánh thành thêm 1.700 căn nhà ở xã hội nữa.
Để giúp người lao động có nơi an cư vào đúng dịp Tết này.
Căn nhà ở xã hội này.
Một phần trong 10.000 căn nhà ở xã hội giai đoạn 2 đang được tỉnh Bình Dương triển khai.
Mức giá vẫn chỉ từ khoảng 100 triệu đồng một căn.
Gần các khu công nghiệp cũng như có hạ tầng điện nước, nhà trẻ, dịch vụ đầy đủ.
Là bước đột phá để người có thu nhập thấp muốn định cư tại Bình Dương ổn định cuộc sống.
Chưa dừng lại ở đây, Bình Dương và chủ đầu tư đã tiếp tục khởi công 1.500 căn nhà ở xã hội nữa.
Đáp ứng cho nhu cầu của người lao động.
Hiện Bình Dương đã chuẩn bị 220 hecta quỹ đất sạch.
Với mục tiêu xây dựng 64.000 căn nhà ở xã hội trong thời gian tới.
Những căn nhà ấy nhỏ thôi, chỉ vào khoảng 30 mét vuông với một tầng gác lửng.
Nhưng người mua chỉ phải trả trước 20%, 80% còn lại sẽ được các ngân hàng hỗ trợ.
Với mức góp hàng tháng dao động ở mức 1 đến 2 triệu đồng.
Đã thực biến ước mơ an cư lạc nghiệp của nhiều người lao động thành hiện thực.
Nhà ở an sinh xã hội mức giá rất là hợp lý.
Vì nếu mà em ở trọ thì một tháng em cũng phải đóng 1 triệu mấy.
Thì ở đây thì em trả trước 20 triệu.
Xong rồi em mỗi tháng em sẽ góp 1 triệu mấy.
Thì thay vì 1 triệu mấy đó em đóng tiền trọ thì em đóng tiền cho ngân hàng.
Sau này em lại được có nhà.
Với mức giá 3 triệu đồng một mét vuông.
Bằng những bài toán cũng như cơ chế đặc thù.
Giúp người dân lao động có được căn nhà riêng của mình tại tỉnh Bình Dương.
Đáng được các địa phương khác nghiên cứu cách làm.
Bởi cho đến thời điểm này, việc chăm lo nơi ăn chốn ở người lao động.
Vẫn luôn là vấn đề bức thiết ở các đô thị lớn.
Thưa quý vị, không riêng gì Hà Nội mà nhiều đô thị lớn khác trên thế giới.
Cũng đều xem giải pháp phát triển hệ thống giao thông công cộng.
Và hạn chế xe cá nhân như là cứu cánh cho vấn đề ùn tắc giao thông.
Mặc dù vậy, ở Hà Nội từ xưa đến nay đã có quá nhiều các dự án giao thông công cộng đi vào phá sản.
Chính vì thế, nếu dự án BRT muốn hoạt động hiệu quả.
Thì rõ ràng không chỉ đơn giản cứ cấm 1/3 mặt đường để cho xe buýt hoạt động là dự án sẽ thành công.
Trương Ngọc An đang là một học sinh cấp 3 ở quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Mỗi ngày em đi xe buýt từ nhà đến trường hơn 10 cây số và em phải mất thời gian 30 phút cho mỗi chuyến đi của mình.
Đó đáng ra là một khoảng thời gian chấp nhận được.
Nếu như em không buộc phải cuốc bộ từ nhà ra trạm chờ xe buýt suốt 2 cây số và mất thêm 30 phút nữa cho quãng đường này.
Không có chỗ để mà để xe thì sẽ tốn thời gian đi bộ từ nhà đến nơi để xe buýt.
Còn đây là một điểm dừng của xe buýt.
Thế nhưng vỉa hè để người dân đi đến điểm dừng này đã bị một bãi đỗ xe ô tô chiếm dụng.
Không gian đi bộ không có.
Chỗ gửi xe máy, xe đạp cho người đi xe buýt cũng không có.
Những rào cản đó đang khiến lượng khách đi xe buýt ngày càng giảm xuống.
Có cái điểm giữ xe mà không lấy tiền thì đảm bảo xe buýt rất đông người.
Và người ta thích.
Không phải là lứa tuổi nhiều đâu, mà kể cả thanh niên thiếu niên hay những cái nơi đi xa.
Ví dụ như ở các nước ngoài, người ta vào thành phố người ta toàn đi xe buýt là chính.
Tôi muốn nhấn mạnh nữa là cái vỉa hè.
Hãy trả lại những chỗ nào có vẻ hãy trả lại 2 mét cho đến 2 mét rưỡi.
Không gian vỉa hè tối thiểu.
Để dành cho người đi bộ.
Lúc đó nó cũng sẽ thúc đẩy cái nhu cầu cho vận tải công cộng.
Và những phương thức mà khối lượng lớn thân thiện hơn.
Từ câu chuyện của những bến xe buýt hiện nay.
Nhiều chuyên gia cho rằng BRT Hà Nội sẽ không thể thành công.
Nếu như không có những giải pháp để giúp người dân kết nối với xe buýt thuận lợi hơn.
Mặc dù vậy, không riêng gì với BRT.
Mà ngay cả các tuyến đường sắt đô thị người ta cũng chưa thấy thành phố Hà Nội có động thái gì.
Để giúp người dân kết nối thuận tiện từ nhà đến các bến xe, bến tàu.
Đây lại là một cái bài toán mà Hà Nội phải tiếp tục quy hoạch cái sự liên kết giữa các cái.
Kiểu giao thông từ các cái khu ở đến cái tuyến đường sắt đô thị trên cao.
Không ai có thể phủ nhận rằng các phương tiện giao thông công cộng là cách tốt nhất.
Hiệu quả nhất, kinh tế nhất để giảm ùn tắc.
Mặc dù vậy, vấn đề có lẽ không chỉ nằm ở việc Hà Nội có thể xây dựng được tàu điện ngầm.
Đường sắt trên cao.
Hay buýt nhanh.
Brt. Giải pháp để người dân tham gia vào các phương tiện công cộng phải nằm ở những.
Quy hoạch tổng thể nhằm tạo thuận lợi cho người đi phương tiện công cộng.
Và chính vì thế, điều mà người ta đang lo ngại nhất lúc này là những tuyến.
Buýt nhanh BRT sẽ vận hành mà không nhiều hành khách.
Trong khi đó hàng triệu phương tiện cá nhân lại phải nhường đường để chúng vận hành.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.
Nhịp sống đô thị của truyền hình nhân dân.